Từ sáng ngày 1 tháng 5 đến ngày 2 tháng 5 ở Bắc và Trung Trung Bộ có mưa vừa, mưa to và rông.
Có nơi mưa rất to với lượng mưa phổ biến 70 150 mm một đợt, có nơi 180 mm một đợt.
Ngoài ra do ảnh hưởng của rãnh áp thấp ở phía Nam có xu hướng nâng trục dần lên phía Bắc.
Nên từ nay đến ngày 2 tháng 5, ở Tây Nguyên và Nam Bộ có mưa rào và rông.
Cục bộ có mưa to đến rất to, thời gian mưa lớn tập trung vào chiều và tối.
Lượng mưa từ 40 70 mm, có nơi hơn 100 mm.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất ở các tỉnh miền núi và ngập úng tại các khu vực trũng thấp.
Dự báo chi tiết cho các khu vực như sau.
Hà Nội nhiều mây, có mưa rào và rải rác có rông, cục bộ có mưa vừa mưa to.
Gió chuyển hướng đông bắc cấp.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Trời chuyển lạnh.
Nhiệt độ thấp nhất 19 đến 22 độ C, nhiệt độ cao nhất 22 đến 25 độ C.
Phía Tây Bắc Bộ, nhiều mây, có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to và rông, gió nhẹ.
Trong mưa rông khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ thấp nhất 19 hai mươi hai độ C, có nơi dưới 19 độ C, nhiệt độ cao nhất 23 hai mươi sáu độ C.
riêng khu tây bắc hai mươi năm hai mươi tám độ c
28 độ C. Phía.
Đông Bắc Bộ nhiều mây, mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to và rông, gió chuyển hướng Đông Bắc cấp 3, vùng ven biển cấp 4.
Trong mưa rông xảy ra lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Trời chuyển lạnh.
Nhiệt độ thấp nhất 19 hai mươi hai độ, vùng núi có nơi dưới 18 độ, nhiệt độ cao nhất 22 hai mươi năm độ, có nơi trên 25 độ.
Các tỉnh Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Có mây, có mưa rào và rông vài nơi.
Từ gần sáng có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to và rông, gió đông bắc cấp 2, cấp 3.
Trong mưa rông khả năng xảy ra lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ thấp nhất 21 hai mươi bốn độ, phía Bắc có nơi dưới 21 độ, nhiệt độ cao nhất 24 hai mươi bảy độ, có nơi hơn 27 độ.
Khu vực Đà Nẵng đến Bình Thuận, nhiều mây, có mưa rào và rải rác có rông.
Riêng phía Bắc ngày mai có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to.
Gió đông nam cấp 2, cấp 3.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ thấp nhất 23 đến 26 độ, nhiệt độ cao nhất 28 đến 31 độ. Phía Nam có nơi hơn 31 độ C.
Tây Nguyên, nhiều mây, có mưa rào và rông vài nơi.
Riêng chiều tối và tối có mưa rào và rải rác có rông.
Cục bộ có mưa vừa mưa to, gió nhẹ.
Trong mưa rông, khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ thấp nhất 19 hai mươi hai độ, nhiệt độ cao nhất 26 hai mươi chín độ, phía Bắc có nơi hơn 30 độ C.
Nam Bộ nhiều mây, có mưa rào và dông vài nơi.
Riêng chiều và tối có mưa rào và rải rác có rông.
Cục bộ có mưa vừa mưa to, gió nhẹ.
Trong mưa rông, khả năng xảy ra lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ thấp nhất 23 hai mươi sáu độ, nhiệt độ cao nhất 29 ba mươi hai độ.
Nhìn chung, thời tiết trên cả nước có mưa vừa mưa to, một số nơi mưa rông lớn.
Quý vị đừng quên chuẩn bị những vật dụng bảo hộ cần thiết khi ra đường hay đi du lịch để đảm bảo sức khỏe cho bản thân và gia đình.